Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, hơn 500 trường cao đẳng trung cấp chuyên nghiệp thuộc Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã được bàn giao sang Bộ Lao động Thương binh Xã hội quản lý.
Đơn vị chủ quản mới, quy chế tuyển sinh mới, liệu có tạo ra những thay đổi đột phá trong lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp?
Chỉ biết đến nay thì đã hết quý 1, thế nhưng công tác chuyển đổi chương trình giáo dục.
Hay là đội ngũ giảng viên của các trường này vẫn chưa xong.
Chưa chuyển đổi xong thì chưa thể tuyển sinh được.
Và các trường cao đẳng, trung cấp dường như đang rối bời với kỳ thi tuyển sinh năm nay.
Là một trong số hơn 200 trường cao đẳng chuyên nghiệp chuyển sang Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trường Cao đẳng Công nghiệp In đang phải tái cấu trúc lại toàn bộ chương trình đào tạo.
Từ 70% lý thuyết hàn lâm sang tối thiểu 50% thời gian thực hành.
Thiếu nhà xưởng, thiếu kinh nghiệm và thiếu quan hệ với doanh nghiệp.
Nhà trường vẫn phải cố gắng chuyển đổi cho xong chương trình đào tạo trong tháng 4 này để kịp mùa tuyển sinh.
Tuy nhiên, nếu chuyển đổi vội vàng, liệu có xây dựng được chương trình đào tạo chất lượng?
Nếu như mà cái lộ trình mà chuyển đổi quá nhanh, quá sớm mà chưa có sự kiểm định.
Thì ảnh hưởng đến cái chất lượng của chương trình đào tạo.
Ảnh hưởng chất lượng chương trình đào tạo thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái chất lượng của đầu ra của học sinh.
Theo trường Cao đẳng nghề Cơ điện Hà Nội, để xây dựng một chương trình đào tạo của một nghề.
Phải tổ chức nhiều lần hội thảo, mời chuyên gia từ các doanh nghiệp đánh giá yêu cầu nhân lực.
Cần có kỹ năng gì. Đó là chưa kể đội ngũ giảng viên phải có trình độ tay nghề bậc cao.
Liệu các trường cao đẳng trung cấp chuyên nghiệp với rất nhiều tiến sĩ, thạc sĩ.
Có thể đạt trình độ nghề như vậy trong một thời gian ngắn.
Ví dụ như chúng tôi thì các giáo viên đào tạo nghề đã có rất nhiều năm kinh nghiệm.
Hàng chục năm kinh nghiệm trong cái việc đào tạo các cái nghề chuyên biệt.
Ví dụ như nghề cơ khí, ví dụ như nghề điện công nghiệp, ví dụ như nghề ô tô.
Họ hiểu rất rõ là các doanh nghiệp trong nhiều năm qua đòi hỏi kỹ năng nghề gì.
Ở ứng viên, đòi hỏi ứng viên phải làm được những công việc cụ thể gì.
Và đáp ứng các yêu cầu tiêu chuẩn nào của họ.
Và đây chính là cái điều mà tôi nghĩ rằng các trường cao đẳng Hàn Lâm là khó đáp ứng được.
Khác với mọi năm, thời điểm này trường trung cấp y dược Lê Hữu Trác.
Chưa hề tuyển sinh được một thí sinh nào.
Bên cạnh những khó khăn chung trong chuyển đổi chương trình, đội ngũ.
Thì nguyên nhân quan trọng nữa là theo quy định mới.
Yêu cầu liên thông từ trung cấp lên đại học sẽ bị siết chặt.
Sang bên Tổng cục dạy nghề thì họ bảo là học xong trung cấp xong.
Phải có liên thông lên cao đẳng rồi mới liên thông lên đại học.
Thì như thế là bọn mình lại phải kéo dài thêm thời gian.
2 năm, xong lên cao đẳng lên độ khoảng 2 năm nữa là 4 năm.
Xong lại học liên thông lên nữa là 8 năm.
Chuyển đổi chưa xong, kênh tiếp cận thí sinh lại bị hạn chế.
Do không còn thông tin trong hệ thống đăng ký của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các trường cao đẳng trung cấp chuyên nghiệp như ngồi trên đống lửa.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia và các đơn vị chủ quản mới.
Các trường không nên luẩn quẩn với bài toán tuyển sinh mà cần chú trọng thay đổi chất lượng đào tạo. Về ngắn hạn thì chắc chắn nó có một ảnh hưởng nhất định, tuy nhiên về dài hạn thì không có sự ảnh hưởng, bởi vì chính phủ đã có quy định là tăng cái tính tự chủ nhà trường, tức là các nhà trường sẽ tự xây dựng chương trình đào tạo, tự tổ chức tuyển sinh. Quan trọng.
Nhất là thế này, là cái tuyển sinh này thì phải gắn với lại nhu cầu của thị trường lao động, gắn với lại doanh nghiệp. Đấy, thì một yêu cầu đấy là các trường phải rà lại toàn bộ cái chương trình đào tạo của mình. Năm nay, Tổng cục Dạy nghề đặt mục tiêu hệ thống trường nghề sẽ tuyển sinh được 2,2 triệu thí sinh.
Trong khi các trường đang loay hoay với bài toán tuyển sinh.
Thì có một thực tế là chưa một cơ quan quản lý nào có những kế hoạch nhân lực tổng thể.
Ngành nào cần đào tạo bao nhiêu, trình độ như thế nào để phù hợp với nhu cầu thực tế của thị trường lao động.